Trong hai ngày 24 và 25 tháng 2, Công an quận Long Biên cùng các đơn vị chức năng đã thực hiện lệnh khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2905V tại 49 Đức Giang, quận Long Biên, Hà Nội.
Cùng ngày, cơ quan điều tra cũng khám xét chỗ ở của các đối tượng Phạm Quốc Bình nguyên là giám đốc trung tâm, Ngô Văn Việt, phó giám đốc phụ trách trung tâm và Phạm Trọng Tuệ, trưởng dây chuyền đăng kiểm trung tâm.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã tiếp nhận phản ánh của nhiều chủ phương tiện ô tô về việc nhận hối lộ để bỏ qua lỗi của phương tiện đăng kiểm tại trung tâm này.
Làm việc với cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận trong quá trình đăng kiểm, trực tiếp nhận tiền của chủ các phương tiện để bỏ qua lỗi của phương tiện khi đến đăng kiểm.
Trong khi đó, tại Tuyên Quang, Phó Giám đốc chi nhánh Công ty Cổ phần Đăng kiểm Bắc Kạn tại tỉnh Tuyên Quang, Hứa Văn Toản.
Bị bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát đã khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hứa Văn Toản ở tổ 14 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn và nơi làm việc thuộc thôn Lảm Lượng.
Xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, thu giữ nhiều đồ vật tài liệu liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đang củng cố hồ sơ để điều tra mở rộng vụ án, xử lý theo quy định của pháp luật.
Chưa đầy 2 giờ đồng hồ sau khi xảy ra vụ án, nghi phạm giả mua vàng rồi cướp bỏ chạy đã bị bắt giữ.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Tuấn Anh, sinh năm 1995.
Trú tại xã Bắc Phong, huyện Thuận Bắc để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Lợi dụng trưa nắng, ít người qua lại và cửa hàng vàng chỉ có một người trông coi.
Lê Tuấn Anh đã giả vờ làm khách mua vàng.
Khi chủ cửa hàng đưa một lắc tay khoảng 2,2 lượng vàng cho đối tượng xem, Tuấn Anh liền cầm lắc tay bỏ chạy.
Chỉ sau 2 tiếng truy xét, lực lượng công an đã bắt giữ được Lê Tuấn Anh cùng tăng vật khi đang trên đường tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Lê Tuấn Anh thừa nhận hành vi của mình.
Ngoài ra đối tượng còn khai nhận với thủ đoạn tương tự.
Vào ngày 12 tháng 1, đối tượng đã cướp giật 1,1 lượng vàng của một cửa hàng vàng khác trên địa bàn thành phố Phan Rang Tháp Chàm và bán được hơn 30 triệu đồng. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng điểm qua những nội dung đáng.

Tranh, hiệu quả sản xuất, tạo ra không gian phát triển mới. Về dữ liệu dân cư, Thủ tướng khẳng định các bộ ngành địa phương phải nhận thức lại dữ liệu dân cư chính là nguồn tài nguyên quý giá của quốc gia, phải cụ thể hóa thế nào trong các chương trình kế hoạch làm việc để biến nguồn tài nguyên này thành động lực phát triển kinh tế xã hội trong kỷ nguyên số hiện nay. Thủ tướng cũng đề nghị các bộ ngành địa phương chia sẻ kinh nghiệm hay, bài học quý trong quá trình chuyển đổi số, dịch vụ công trực tuyến, phát triển dữ liệu quốc gia, kết nối chia sẻ thông tin, hình thành dữ liệu lớn, phát triển nguồn nhân lực.
Bộ Nội vụ đang lấy ý kiến về nghị định mức lương cơ sở.
Thế nhưng với không ít công chức thuộc đối tượng tăng lương thì nỗi lo tăng giá lại đã xuất hiện.
Báo Lao động số ra trong tuần đã đề cập qua bài viết với nhan đề "Chưa tăng lương đã lo tăng giá".
Theo Bộ Nội vụ, mức lương cơ sở 1.490.000 đồng một tháng được giữ nguyên từ ngày 1 tháng 7 năm 2019 đến nay.
Nếu so với mức lương vùng của người lao động khu vực doanh nghiệp mới đạt được 37,89% so với mức lương tối thiểu vùng bình quân năm 2022.
Dẫn đến đời sống của cán bộ công chức viên chức và lực lượng vũ trang còn nhiều khó khăn.
Vì vậy, việc tăng lương cho đối tượng này là cần thiết.
Song nhiều chuyên gia cũng lo ngại kịch bản chưa tăng lương đã tăng giá.
Và vấn đề ở đây là làm thế nào để lạm phát không tăng.
Hay nói đúng hơn.
Là giá cả sinh hoạt không tát nước theo mưa khi tăng lương cơ sở lại là vấn đề mà chính phủ, bộ và các ngành sớm đưa ra các giải pháp.
Bà Trần Thị Trang, Phó Vụ trưởng Vụ Pháp chế Bộ Y tế cho biết.
Kết quả có nồng độ cồn trong máu ở mức nhỏ hơn 10,9 mmol trên 1 lít không đồng nghĩa với cách hiểu là cho phép trong máu có cồn dưới 0,5023 mg trên 1 ml máu.
Hay coi đó là cồn tự nhiên trong cơ thể.
Thông tin được báo Tiền Phong đăng tải trong tuần.
theo bà trần thị trang phó vụ trưởng vụ pháp chế bộ y tế cho biết
2008 đã quy định cấm điều khiển xe ô tô, máy kéo, xe máy chuyên dùng trên đường mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Và đã áp dụng ổn định đối với người điều khiển xe ô tô, máy kéo, xe máy chuyên dùng trong 10 năm trước khi luật phòng chống tác hại rượu bia được ban hành.
Luật phòng chống tác hại của rượu bia đã kế thừa quy định này, mở rộng thêm đối với các điều khiển xe máy và các phương tiện giao thông khác.
Do vậy, điều khiển phương tiện giao thông khi có nồng độ cồn trong máu hoặc hơi thở là vi phạm quy định tại Luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định 100 của Chính phủ.
Mặc dù đã có một số doanh nghiệp Việt vươn ra thị trường thế giới, tuy nhiên thì đến nay Việt Nam vẫn thiếu những thương hiệu mang tính toàn cầu.
Theo báo Kinh tế và Đô thị, để định vị thương hiệu Việt, đòi hỏi phải đẩy mạnh hoạt động quảng bá truyền thông sản phẩm tới người tiêu dùng.
Theo khảo sát, chỉ có 20% doanh nghiệp đầu tư xây dựng thương hiệu.
Nhưng cũng chỉ chú trọng đăng ký tại Việt Nam chứ chưa đăng ký tại thị trường nước ngoài.
Điều này dẫn tới tình trạng sản phẩm Việt Nam dù có chất lượng cao nhưng vẫn chưa tìm được vị trí xứng đáng ở thị trường nội địa và quốc tế.
Nhiều chuyên gia cho rằng bên cạnh sự hỗ trợ xây dựng thương hiệu từ cơ quan quản lý với những thương hiệu mới tham gia thị trường quốc tế.
Nên đẩy mạnh liên kết các thương hiệu đã có tên tuổi.
Thông qua mối liên kết này, doanh nghiệp sẽ tận dụng được sự hỗ trợ về vốn, công nghệ và kỹ thuật để nâng cao khả năng cạnh tranh cho sản phẩm của mình.
Thưa quý vị, tối ngày 25 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Trần Văn Sĩ về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của cá nhân.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh tiếp nhận thụ lý xác minh tố giác của ông Huỳnh Uy Dũng và Nguyễn Phương Hằng.
Tố cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ đã đăng tải các đoạn ghi hình với nội dung xúc phạm danh dự nhân phẩm của ông Huỳnh Uy Dũng.
Nguyễn Phương Hằng xâm phạm lợi ích hợp pháp của Công ty Cổ phần Đại Nam và Quỹ từ thiện Hằng Hữu.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an xác định Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ đã cố ý gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
Gây hoang mang trong nhân dân, xâm phạm quyền cơ bản của công dân.
Trước đó, Đặng Anh Quân và Đặng Thị Hàn Ni cũng đã bị bắt giữ về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Gây ra ba vụ cướp giật tài sản.
Hai đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ hình sự để điều tra.
Để có tiền tiêu xài, Đỗ Anh Khoa sinh năm 2004 và Huỳnh Công Tú sinh năm 2005 đã bàn nhau đi cướp giật tài sản của người đi đường.
Cả hai mượn xe máy của mẹ Khoa để dùng làm phương tiện.
Nạn nhân của chúng thường là những người phụ nữ có đeo túi sách đi trên đường vắng.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận đã gây ra 3 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Crong Park.
Và một vụ việc ở trên địa bàn huyện Iak.
Công an phường Hải Châu 1, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết đã kịp thời phát hiện.
Và ngăn chặn hai nhóm thanh thiếu niên chuẩn bị hung khí tụ tập giải quyết mâu thuẫn trên địa bàn.
Hai nhóm thanh thiếu niên nói trên có khoảng 20 người, đều là học sinh của các trường trung học phổ thông trên địa bàn quận Hải Châu và quận Sơn Trà.
Trước đó qua nắm thông tin.
Công an phường đã phát hiện số thanh thiếu niên này có ý định tụ tập trước cổng trường Trung học phổ thông Trần Phú để giải quyết mâu thuẫn nên tiến hành mật phục.
Khi hai nhóm vừa đến địa điểm trên thì bị lực lượng công an kịp thời ngăn chặn truy bắt.
Nhận được tin báo có nhiều xe ô tô thể thao, xe ô tô hạng sang đi cùng lúc thành đoàn vào tuyến đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành Dầu Giây.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông, Cục Cảnh sát giao thông.
Đã kịp thời ngăn chặn, không để xảy mất ra mất an ninh trật tự, an toàn giao thông ở trên tuyến.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra đưa 20 xe ô tô trên về chốt kiểm soát.
Xử lý 4 trường hợp chạy quá tốc độ và không gắn đủ biển số xe.
Hai xe không có giấy đăng ký xe, một xe hết hạn đăng kiểm hơn một tháng.
Một xe không có giấy đăng ký, không giấy chứng nhận hoặc tem kiểm định về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.